Thưa quý vị, thông tin lockdown hay đóng cửa toàn thành phố từ ngày 23 tháng 8 là không có thật.
Toàn địa bàn sẽ tập trung nâng cao hơn các giải pháp giãn cách xã hội.
Đó là khẳng định của trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm.
Tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 diễn ra vào sáng nay, ngày 20 tháng 8.
Theo đó, thời gian qua, thành phố đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống Covid-19.
Và đã đạt một số kết quả nhất định.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết 86 của chính phủ.
Chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm và kế hoạch 2715 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tp hcm tiếp tục tăng cường nâng cao một số biện pháp.
tuy nhiên dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường